Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Kiên Giang, số diện tích nuôi tôm bị thiệt hại đã lên tới hơn 1.500 ha.
Trong đó, riêng huyện An Minh là 1.120 ha, còn huyện Kiên Lương bị thiệt hại nhưng lại không báo cáo với ngành thú y.
Gây khó khăn trong công tác quản lý dịch bệnh cũng như khắc phục thiệt hại của cơ quan chuyên môn.
Trong số 300 hectare tôm nuôi bị thiệt hại, có báo cáo là ở 107 ổ dịch tại 40 ấp thuộc 24 xã của 7 huyện.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Kiên Giang, nguyên nhân thiệt hại là do bất lợi từ các yếu tố môi trường.
Bệnh đốm trắng, hoại tử gan tụy cấp tính. Số diện tích tôm nuôi bị thiệt hại nhưng chưa có báo cáo theo ngành nông nghiệp Kiên Giang.
Do mực nước trên ruộng nuôi thấp, các hộ nuôi không có ao lắng để xử lý nước trước khi cấp vào ruộng nuôi.
Con giống không đạt chất lượng. Hiện trên địa bàn tỉnh Kiên Giang nắng nóng và thường xuyên xuất hiện những cơn mưa trái mùa.
Với lượng mưa lớn gây biến đổi đột ngột các yếu tố môi trường trong ao nuôi, làm con tôm bị sốc, giảm sức đề kháng và mẫn cảm với tác nhân gây bệnh.
Bên cạnh đó, kết quả quan trắc môi trường, cảnh báo dịch bệnh của cơ quan chuyên môn cho thấy có sự hiện diện của vi khuẩn gây bệnh hoại tử gan tụy cấp tính.
Trong hầu hết các điểm đầu nguồn kênh cấp nước với mật độ cao, có xu hướng tăng dần từ đầu vụ nuôi đến nay.